Thưa quý vị, thời gian qua sau khi phố cà phê đường tàu tại đoạn Trần Phú Phùng Hưng bị dẹp bỏ.
Thì lượng khách du lịch cũng như các bạn trẻ lại đổ về khu vực đường sắt trên cầu Long Biên lại ngày càng đông.
Và những lúc cao điểm trên cầu có hàng chục du khách. Hành động này tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Tuy nhiên, nếu xét về mặt du lịch thì sự việc này cũng tạo ra rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Và cần được các cơ quan chức năng xem xét đánh giá cụ thể.
Đây là phố cà phê đường tàu tại đoạn đường Trần Phú sau hơn một tháng buộc phải dừng hoạt động kinh doanh.
Các hàng rào chắn cùng biển báo cấm tụ tập đông người đã được cơ quan chức năng dựng lên nhằm ngăn du khách đi vào check-in chụp ảnh.
Các dãy quán cà phê thì phần lớn đã bị dẹp bỏ.
Hoặc hoạt động có phần kín đáo hơn.
Tuy nhiên có thể thấy vẫn còn rất đông khách du lịch tìm đến đây với sự tiếc nuối.
Và để thỏa mãn nhu cầu được chụp ảnh trong những không gian đặc biệt, ít nơi trên thế giới có.
Những ngày gần đây, cầu Long Biên được coi là điểm thay thế của du khách bất chấp nguy hiểm.
Chụp những bức ảnh ở đây rất đẹp và tôi không nghĩ là nó sẽ nguy hiểm.
Vừa rồi thì tôi thấy không có tàu qua, tôi thấy khá an toàn nên đã đi vào.
Và chụp một vài bức ảnh.
Cái địa điểm này nó rất là đẹp, nó cổ kính và nó có từ thời Pháp.
Nên là chúng tôi cũng muốn đến đây để check in xem là nó thế nào và nó có đúng như mong đợi của chúng tôi không.
Cũng cảm thấy rất nguy hiểm đấy ạ.
Nhìn xuống dưới cũng thấy run lắm.
Vì mình cũng muốn có cái bộ ảnh nó đẹp, xứng đáng để cho mình đi chụp nên là mình cũng hy sinh một chút.
Cầu Long Biên không phải là địa điểm xa lạ với những người đam mê chụp ảnh.
Từ rất lâu, cây cầu hơn trăm tuổi này được xem như một trong những biểu tượng của Hà Nội.
Vậy nên việc du khách đổ xô về đây chụp ảnh cũng là điều dễ hiểu.
Việc trèo vào đường dây tàu hỏa, chụp ảnh trên cầu thực sự rất nguy hiểm.
Khi lượng phương tiện lưu thông đông đúc, các khe hở của cầu cũng có thể gây ra tai nạn.
Đặc biệt trong đó là vấn đề vi phạm an toàn giao thông đường sắt.
Bản thân du khách cũng phải cần là tự ý thức về những an toàn trong khi đi du lịch.
Ví dụ như đơn giản nhất đấy là đi bộ thì phải là đi ở trên vỉa hè.
Và ở đường sắt thì họ cũng sẽ.
Có những quy định về an toàn đường sắt, ví dụ như là sẽ không được đứng hoặc là chụp ảnh.
Ở cái khu vực mà trên đường ray hoặc trong đường ray.
Có thể liên quan đến bên đường sắt nữa, bên Bộ Giao thông Vận tải.
Thì cái này chúng ta cần phải nghiên cứu để mà sớm phát hiện ra những cái hiện tượng.
Nó mang tính bột phát là như vậy để chúng ta có những cái định hướng.
Tuy nhiên, xét về phương diện du lịch, cũng có nhiều ý kiến ủng hộ việc xây dựng những đề án.
Kế hoạch để cầu Long Biên trở thành địa điểm thu hút khách tham quan.
Một cách bài bản, an toàn.
Du lịch là một sự bù đắp về văn hóa, về trí tuệ, về những cái mà con người muốn cảm nhận.
Mà ở nơi họ sinh sống không có cái người ta cảm nhận.
Cho nên là tôi cho cái này là dẹp đi là cái biện pháp hành chính thôi.
Chứ còn có thể làm cách nào đó để vẫn ngồi du lịch trên đường tàu.
Vẫn giữ trật tự trị an được thì quá tốt.
Nếu làm du lịch trong góc độ tâm lý du lịch.
Thì người ta khai thác khía cạnh con người và người ta biết dùng cái đó để mà phát triển du lịch.
Và ngành du lịch phải nắm bắt, và những nhà kinh doanh du lịch, những nhà kinh tế du lịch.
Không coi cái đó là cái mà vi phạm người ta, mà coi đó là cơ hội để tìm kiếm, để mà đầu tư phát triển.
Có thể thấy, xét theo mỗi phương diện, mỗi ý kiến đều có những mặt tích cực và tiêu cực.
Tuy nhiên, vấn đề an toàn tính mạng cho du khách vẫn luôn được ưu tiên đặt lên hàng đầu.
Vậy nên trước khi có những kế hoạch hay đề án phát triển du lịch.
Thì việc du khách bất chấp tự ý leo trèo chụp ảnh trên cầu.
Nơi đường dây tàu hỏa cần phải được nghiêm cấm.